Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng cho biết, sau khi tiếp nhận thông tin từ đơn vị.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã vào cuộc điều tra, làm rõ hành vi đánh người.
Gây dối trật tự của người nhà bệnh nhân tại khoa cấp cứu bệnh viện.
Trước đó vào lúc 22 h ngày 15 tháng 5, khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng.
Tiếp nhận bệnh nhân Lê Thị Mỹ Huyền, trú tại thành phố Đà Lạt trong tình trạng không ăn uống được.
Đau tức ngực, tê chân tay.
Các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị suy nhược cơ thể, theo dõi hạ đường huyết và tiến hành điều trị cho bệnh nhân.
Trong lúc ca trực đang điều trị cho các bệnh nhân thì bố của bệnh nhân liên tục gọi điện gây ồn ào.
Các bác sĩ và bảo vệ nhắc nhở, yêu cầu ra ngoài.
Sau khi ra ngoài, bố và anh trai của bệnh nhân Huyền đã chửi bới, lao vào đánh bảo vệ và điều dưỡng.
Gây náo loạn phòng cấp cứu.
Khi công an phường 6 thành phố Đà Lạt đến hiện trường thì sự việc mới được ngăn chặn.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiến hành xử lý, điều tra làm rõ.